Theo dự báo, thì Quảng Ninh sẽ là một trong số những địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp khi cơn bão Mangkhut đổ bộ.
Trong sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã đi kiểm tra, chỉ đạo công tác phòng chống bão tại tỉnh Quảng Ninh.
Kiểm tra công tác phòng chống bão tại khu vực đê Hà Nam, thị xã Quảng Yên, tuyến đê biển dài gần 34 km có vị trí sung yếu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao sự cố gắng tập trung quyết liệt của lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh trong ứng phó với bão số 6.
Tại đây, trên 1.000 người bao gồm các lực lượng quân đội, dân quân tự vệ đang khẩn trương gia cố, đắp các bao tải đất tại các đoạn đê thấp, tránh nước dâng, đảm bảo an toàn cho khoảng 6 vạn dân trên đảo.
Công tác vật tư, phương án sơ tán người dân cũng đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị tỉnh Quảng Ninh không chủ quan, cần chủ động đối phó với đợt mưa lớn kéo dài sau bão, đặc biệt là các khu vực hầm lò, bãi thải than, sản xuất công nghiệp.